những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin thể thao tối nay của chúng tôi
còn bây giờ xin chào và hẹn gặp lại